Ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp triển khai các công tác ứng phó cơn bão số 4.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tham dự và chủ trì hội nghị.
Dự kiến đêm 30 tháng 8, bão sẽ đổ bộ vào đất liền trên khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình với gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Hiện vẫn còn 20 tàu với 146 ngư dân của tỉnh Quảng Trị vẫn chưa liên lạc được và lực lượng bộ đội biên phòng đang phối hợp với địa phương và gia đình ngư dân để tiếp tục liên lạc.
Hiện vẫn còn khoảng 23.000 hecta lúa vụ hè thu vẫn chưa được thu hoạch xong, tập trung tại tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Đáng chú ý, thời gian bão số 4 đổ bộ vào đất liền sẽ trùng với thời điểm dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 nên có nhiều khách du lịch sẽ tập trung về các khu du lịch tại các tỉnh nêu trên.
Do đó, các địa phương cần chú ý các công tác chỉ đạo ứng phó bão số 4 để giảm thiểu tối đa thiệt hại do bão gây ra. Tuyệt đối không được chủ quan, tuyệt đối không được chủ quan. Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão và chủ động triển khai các phương án ứng phó, đặc biệt là với phương châm 4 tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư tại chỗ và chỉ đạo tại chỗ, vân vân. Yêu cầu là phải đảm bảo an toàn, tuyệt đối an toàn cho người và tài sản, và tính mạng và tài sản người dân và của nhà nước. Căn cứ vào diễn biến của bão và tình hình cụ.
Ngoài ra, hoàn lưu bão số 4 sẽ gây mưa lớn trên diện rộng tại các tỉnh Trung Bộ, do đó các địa phương cần hết sức chú ý phòng chống lũ ống, lũ quét, đặc biệt tại khu vực vừa chịu ảnh hưởng và bị thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra.